giá thủy sản tăng do giá đầu nguồn vào tăng thêm sáu đồng một kg
Do giá đầu nguồn vào tăng thêm 6 đồng một kg. Đối với mặt hàng rau củ, tăng mạnh nhất là các loại rau cải.
Cụ thể, rau cải cúc tăng lên 6 đồng một bó, rau cải canh, cải ngồng tăng lên 25 đồng một kg.
Cuối năm là thời điểm đồng tiền lưu chuyển rất nhiều qua ngân hàng.
Nên kẻ gian thường dùng mọi thủ đoạn để đánh cắp tiền trong tài khoản của ngân hàng.
Ngày nay có nhiều hình thức lừa đảo nhằm vào đối tượng khách hàng cá nhân, người dân nên cẩn trọng.
Hacker thường gửi email nội dung yêu cầu thay đổi mật khẩu hoặc bổ sung thông tin.
Khách hàng click vào email, cung cấp đủ username, password, OTP cho kẻ gian thực hiện chuyển tiền qua tài khoản khác.
Để phòng ngừa, người dùng cần lưu ý chỉ login vào trong web ngân hàng chính thống.
Không truy cập vào bất kỳ đường link lạ nào được gửi qua email hay trên Facebook.
Năm 2020, chính sách tiền lương mới sẽ có hiệu lực.
Lương tối thiểu vùng tăng từ 150.000 đến 240.000 đồng một người một tháng.
Lương cơ sở cũng được.
Điều chỉnh tăng từ mùng 1 tháng 7.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, lương tối thiểu vùng tăng từ 150 đến 240 ngàn đồng một tháng so với quy định hiện hành.
Theo Nghị định số 90 năm 2019 của Chính phủ, từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Mức lương cơ sở được điều chỉnh tăng từ 1,49 triệu đồng một tháng lên thành 1,6 triệu đồng một tháng.
Chính phủ sẽ ban hành nghị định mới quy định cụ thể về vấn đề này để thay thế Nghị định số 38 năm 2019.
Bộ Công Thương đã hoàn thành sớm nhất việc cắt giảm.
50 điều kiện kinh doanh và kiểm tra chuyên ngành.
Theo Bộ Công Thương, công việc này không dừng lại mà sẽ là trọng tâm trong năm 2020 của ngành công thương.
Trong năm 2020, toàn bộ các dịch vụ công của ngành công thương sẽ tiếp tục được nâng cấp hoàn thiện.
để đưa vào cấp độ 3 và cấp độ 4.
Bộ Công Thương sẽ tiếp tục rà soát và có những kế hoạch biện pháp cụ thể để triển khai.
Việc cắt giảm các thủ tục mà vẫn bảo đảm hiệu quả của quản lý nhà nước, giảm bớt thủ tục hành chính cho doanh nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam yêu cầu các ngân hàng giám sát chặt chẽ hoạt động của hệ thống ATM.
Đảm bảo mạng lưới ATM hoạt động an toàn và thông suốt, có biện pháp phù hợp giảm tải cho ATM.
Tại các địa bàn thường xảy ra hiện tượng quá tải.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng thương mại giám sát chặt chẽ hoạt động của hệ thống ATM.
Bảo đảm mạng lưới ATM hoạt động an toàn và thông suốt, tăng cường các biện pháp phòng ngừa.
ngăn chặn các hành vi bất hợp pháp, bảo đảm an ninh an toàn trong hoạt động thanh toán.
Kiểm tra giả soát hệ thống hạ tầng kỹ thuật để bảo đảm phục vụ tốt cho công tác thanh toán.
Tổng cục Đường bộ đã cùng Cục Cảnh sát Giao thông chia sẻ kết nối dữ liệu dùng chung.
Về giấy phép lái xe, đăng ký xe và đăng kiểm.
Qua đó, cảnh sát giao thông trên toàn quốc có thể truy cập để xem dữ liệu về giấy phép lái xe.
Của tài xế trên hệ thống dữ liệu của Tổng cục Đường bộ.
theo thông tư của bộ giao thông vận tải từ ngày một sáu hai nghìn hai mươi
Tháng 6 năm 2020, ngành giao thông sẽ cấp giấy phép lái xe có mã hai chiều để đọc, giải mã nhanh thông tin.
Và liên kết với hệ thống quản lý giấy phép lái xe.
Giấy phép được cấp trước ngày 1 tháng 12 năm 2019 vẫn có giá trị sử dụng theo thời hạn ghi trên giấy phép.
theo kết quả kiểm tra hoạt động chương trình nhà ở xã hội của hà nội giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười tám
kiểm toán nhà nước cho biết đến thời điểm kiểm toán vào tháng năm hai nghìn mười chín
Thành phố chưa có văn bản hướng dẫn quy định cụ thể về tiêu chí xét duyệt theo thứ tự ưu tiên.
Đối với các đối tượng có nhu cầu mua thuê nhà ở xã hội.
Từ nhiều năm nay, báo chí từng phản ánh rất nhiều về tình trạng nhà ở xã hội được bán cho người giàu.
Hoặc sai đối tượng, sau đó những người này bán lại và hưởng giá tranh.
Từ đó kiểm toán kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các cơ quan đơn vị có liên quan.
Thanh kiểm tra giả soát để bảo đảm các dự án nhà ở xã hội được sử dụng đúng mục đích.
Bên cạnh đó cần xử lý các đối tượng đã có nhà, thu nhập cao vẫn được mua nhà ở xã hội.
Thưa quý vị.
nhiều sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong năm phút của chương trình